Sau khi có chỉ thị số 16 của Thủ tướng, Sở Công Thương Tp Hcm đã phối hợp với các sở ngành chức năng.
Các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trên địa bàn xây dựng kế hoạch tạo nguồn dự trữ.
Cung ứng các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu trong thời gian này.
Chợ, siêu thị, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Vẫn duy trì hoạt động bình thường sau giờ ngày 1 tháng 4.
Để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân tp hcm, các cửa hàng, siêu thị.
Đã có kế hoạch dự trữ, bảo đảm nguồn cung các mặt hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân trên địa bàn.
Đồng thời khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ lương thực thực phẩm và nhu yếu phẩm.
Đề nghị người dân hạn chế đến các điểm bán tập trung để giảm rủi ro lây nhiễm chéo.
Theo tinh thần của Bộ Y tế, bảo đảm khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa hai người.
Tích cực mua hàng trực tuyến, giao hàng tại nhà.